Đối với những cái đối tượng riêng mà Phó giáo sư tiến sĩ Lâm đã vừa mới nói thì tôi được biết là.
Tức là cứ ngoài 40 tuổi, không cần là phải phải phải hẳn là người già, là chúng ta đã bắt đầu cơ thể đã bắt.
Đầu mất dần đi các cái khối cơ rồi. Thì không biết là bắt đầu từ độ tuổi đó thì chúng ta nên điều.
Chỉnh cái khẩu phần ăn như thế nào để vẫn đáp ứng đủ dinh dưỡng và có thể điều chỉnh được cái thiếu hụt đó?
Vâng, thì cũng như là Phó giáo sư Lâm vừa mới nói là chúng ta rất là phụ thuộc vào từng cá thể.
Chúng ta quyết định cái khẩu phần. Nếu là một cái người mà thừa cân béo phì thì cái năng lượng khẩu phần.
Chúng ta sẽ phải cân đối lại, giảm bớt carbohydrate, giảm bớt chất béo, tăng protein. Nhưng mà.
Với cái người mà người ta lại có các cái bệnh lý mà chúng ta không được phép tăng protein, ví dụ như là.
Bệnh nhân suy thận thì chúng ta lại phải giới hạn cái lượng protein lại. Thế nhưng mà để một cái mặt.
Bằng chung mà nói thì với người trẻ em bé và người già thì chúng ta cần phải lưu ý đến cái protein như.
Là Phó giáo sư Lâm vừa nói rồi. Thế còn người bình thường như chúng ta, người trưởng thành mà không có.
Bất cứ một cái vấn đề bệnh lý nào thì cứ tầm độ khoảng 20% năng lượng từ protein, 15 đến 20.
Là ok là được. Dạ, vâng ạ. Như vậy là dù là đối tượng nào đi chăng nữa thì chúng ta cũng cần.
Có một cái sự tư vấn hợp lý từ các chuyên gia dinh dưỡng để có cho mình được một cái chế độ ăn thật là.
Đảm bảo cho cái sự sinh trưởng phát triển cũng như là cái thể chất, cái thể lực hàng ngày của chúng ta.